Thời gian gần đây trên địa bàn một số tỉnh thành phố, tỷ lệ người dân mắc cúm A có xu hướng gia tăng.
Nhiều người mắc bệnh cùng với tâm lý lo lắng muốn uống thuốc cho yên tâm hoặc là mua để dự trữ.
Thì đã khiến cho loại thuốc này khan hiếm trên thị trường.
Một số cơ sở lợi dụng tình hình tự ý tăng giá thuốc.
Trong khi đó, các bác sĩ cảnh báo là việc tự ý sử dụng Tamiflu có thể gây ảnh hưởng lớn tới sức khỏe.
Trên trang web tra cứu giá thuốc của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Tamiflu viên nang cứng hộp một vỉ gồm 10 viên, được công bố với mức giá chưa đến 45.000 đồng một viên.
Tương đương khoảng 450.000 đồng trên một hộp.
Thế nhưng, tại một số nhà thuốc, một hộp Tamiflu đang được bán với giá 600.000 đến 650.000 đồng.
Tuy nhiên, 650.000 đồng vẫn còn rẻ.
Bởi trên một số địa chỉ hoặc các trang Facebook bán hàng xách tay.
Giá thuốc Tamiflu thậm chí còn lên đến hơn 800.000 đồng trên một hộp. Tamiflu cái thuốc mà.
Chuyên điều trị cúm A hiện nay thì tôi mua rất là khó khăn, phải đi rất nhiều.
Hiệu thuốc thì mới mua được và giá của nó thì cũng rất là cao hiện nay.
Mua với giá là.
80.000 một viên thuốc đấy. Tìm thuốc Tamiflu.
có người thì mua bảy trăm linh một hộp người thì mua một triệu một hộp
Theo tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Giang, Phó Viện trưởng Viện Đào tạo và Nghiên cứu các bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, người dân không nên mua tích trữ thuốc Tamiflu.
Vì chỉ những trường hợp có nguy cơ tiến triển thành nặng mới cần sử dụng loại thuốc này.
Đa phần những trường hợp mà nhiễm cúm đều có thể tự khỏi.
Và việc điều trị chính ở đây chính là gì? Điều trị các triệu chứng.
Giúp giảm cái tình trạng khó chịu trong giai đoạn mà bị nhiễm cấp tính.
Cũng như là theo dõi và phát hiện những cái dấu hiệu nặng và những trường hợp mà có nguy cơ tiến triển thành nặng.
Hoặc những trường hợp mà nặng thì cần phải nhập viện và các bác sĩ sẽ kê đơn thuốc điều trị.
Các chuyên gia y tế cũng cho biết, việc tự ý sử dụng thuốc Tamiflu.
Còn là nguyên nhân gây ra tình trạng kháng thuốc, khiến việc điều trị khó khăn hơn.
Vì vậy, mỗi người dân chỉ mua và điều trị bằng Tamiflu.
Theo chỉ định kiểm soát của bác sĩ.
Đừng tự ý kê đơn để rồi đánh đổi cả tính mạng, sức khỏe của bản thân và gia đình.